Trong cái ngõ sâu hun hút này là hàng chục hộ với khoảng hơn 100 nhân khẩu sinh sống.
Cũng nằm trong ngõ này là những căn nhà có 102 mà ít ai ngờ còn tồn tại ở thế kỷ 21.
Mỗi buổi sáng, các gia đình phải xếp hàng theo thứ tự để được sử dụng nhà vệ sinh, nơi đánh răng rửa mặt và cả chỗ thay quần áo đi làm.
Căn nhà này tọa lạc trên nóc của một khu nhà vệ sinh tập thể của cả ngõ.
Ngoài việc tận dụng không gian phía bên trên, thì hộ gia đình này cũng phải chung sống với bầu không khí không lấy gì làm dễ chịu của dãy nhà vệ sinh công cộng.
Bất tiện và khó chịu là thế.
Nhưng dường như họ cũng ở tình trạng.
Lực bất tòng tâm.
Hai anh em thì lấy vợ hết rồi thì lại có cả thêm hai cháu nữa thì thành 8 người một nhà.
Mà cũng chật chội.
Bọn em đi làm thì lại phải nhường nhau, người đi trước người đi sau.
Cái khu công trình phụ như thế này nó rất là chật.
Bây giờ bọn em cứ phải người nào dậy trước thì phải nhanh chóng để chuẩn bị đi làm, xong gia đình thứ hai bắt đầu mới dậy được.
Thế nên mà là nhiều cái cũng có những cái va chạm hàng ngày là không thể tránh khỏi được.
Nhưng mà thôi.
Chị em dâu thì phải biết nhường nhịn.
Vì đất thì chật.
Mà bây giờ khu Hà Nội thì chật hết rồi.
Không có chỗ nào mà rộng được nữa.
Thế nên mà có cái chỗ chui ra chui vào là cũng may mắn lắm.
Những tưởng căn nhà trên đã thuộc diện khổ cực vì mọi sinh hoạt đều trên diện tích không thể bé hơn.
Thì ngay trong ngõ Hàng Vải, còn một hộ gia đình khác chen chúc nhau ở trong một cái hốc cầu thang.
Chỉ để vừa duy nhất một tấm ván gỗ cho hai người nằm co.
Gia đình chị Hương.
Đã tồn tại ở đây hàng chục năm trời mà không thể đi nổi đâu.
Mới đây, khi nghe thông tin về chuyện giãn dân phố cổ.
Chị Hương cũng đã thổ lộ mong muốn được một lần rời khỏi cái ổ vỏn vẹn 3 mét vuông này.
Cô cũng vất vả, cô cũng thắt vất vả lớn đi nữa thì là.
Thì này phải làm thế nào?
chứ mới biết làm thế nào
Đành cứ phải chịu thôi.
Thì cứ có bố ở bên con, bên mẹ nằm nuôi xuống.
Thế là mẹ nằm giữa, còn bố bên này, con bên này.
Hai bố con thì ngay.
mẹ thì nằm xuống
Nằm chui xuống đây. Thế.
Thế là cứ ngồi mà ở thôi.
Chứ còn thì chả có gì khác cả.
Không có thì đành cứ phải chịu.
Chứ làm thế nào.
Thì ai chả muốn hẳn hoi thì thế nhận vì điều kiện.
Không có thì cô cũng phải cứ phải chịu thôi.
Trên thực tế, từ năm 2000.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có quyết định số 168.
Về việc phê duyệt đề án giãn dân khu phố cổ quận Hoàn Kiếm.
Đây là một chủ trương lớn và có nhiều ý nghĩa đối với quận Hoàn Kiếm.
Nơi lưu giữ nhiều giá trị văn hóa.
Vật thể và phi vật thể.
Theo đó, chủ trương giãn dân phố cổ.
Nhằm giảm mật độ dân cư khu vực phố cổ.
Từ 823 người trên một hectare năm hai nghìn.
Xuống còn khoảng 500 người trên một hectare.
Mật độ khống chế theo quy hoạch đến năm 2030.
Tương ứng với việc di chuyển khoảng 6.550 hộ dân.
Với khoảng 26.200 người dân.
Tạo điều kiện tôn tạo, phát huy giá trị lịch sử văn hóa khu phố cổ.
Và cải thiện nâng cao chất lượng.
Cuộc sống cho nhân dân.
Thực ra thì ở phố cổ chật hẹp như vậy.
Nhưng mà vẫn nhiều người cũng chấp nhận.
Cái điều kiện chật hẹp.
Để vì cái cuộc sống mưu sinh.
Nói gì thì nói, trong cái điều kiện ở phố cổ.
Cũng một là thứ nhất là cái thói quen.
Của các hộ dân người ta cũng chấp nhận được.
Thứ hai là trong cái điều kiện.
Sinh sống ở đây.
Thì nhiều người cũng cố gắng.
Bám vào mặt đường.
Sống buôn bán nhỏ rồi.
Tìm mọi cách mưu sinh và người ta thấy.
Rằng cuộc sống cũng ổn định.
Đi nơi khác thì người ta cũng ngại là sang đấy.
Không biết sống như thế nào rồi làm ăn ra làm sao.
Thì cái này cũng là một vấn đề thách thức, áp lực.
Đối với chính quyền và các cấp.
Đầu tháng 3 năm 2018.
Vụ án lừa đảo tại dự án.
Giãn dân phố của Hà Nội đã được.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án.
Đối với ba bị cáo.
Đây là vụ án được dư luận.
Xã hội đặc biệt quan tâm chú ý.
Với tổng số 152 bị hại.
Và số tiền lừa đảo lên tới

Theo cáo trạng, các đối tượng đã lợi dụng.
Đề án giãn dân phố cổ lừa dối.
Người dân có nhu cầu mua căn hộ.
Tại khu đô thị Việt Hưng.
Bọn chúng đã thực hiện hợp đồng góp vốn.
Đặt cọc với 146 lượt người.
Thu số tiền gần
Tỷ đồng rồi chiếm đoạt.
và sử dụng trái pháp luật.
Câu chuyện giãn dân phố cổ.
Tạo không gian bảo tồn cho.
Khu vực phố cổ của Hà Nội đã được.
Đề cập nhiều năm nay.
Thậm chí hàng chục tỷ đồng.
Đã được chi ra.
Cho việc khảo sát, xây dựng bước đầu.
Phục vụ đề án này.
Thế nhưng, cho đến nay, chuyện này.
Vẫn dậm chân tại chỗ, khiến không ít.
Người bức xúc. Và thành phố Hà Nội.
Một lần nữa phải đứng trước.
Những thách thức về công tác quản trị.
và giãn dân phố cổ.
Liệu sẽ có một đề án mới khả thi hơn?
Hay Hà Nội sẽ phải chấp nhận.
Một khu phố cổ sập sệ.
Xuống cấp. Còn tiền bảo tồn.
Chẳng biết đi về đâu.